Vâng, còn tại Hà Nội thì công ty trách nhiệm hữu hạn thoát nước Hà Nội vừa công bố đường dây nóng.
Để hỗ trợ người dân gặp các điểm ngập úng có thể liên hệ để được kịp thời hỗ trợ.
Và đưa ra cảnh báo các tuyến đường có nguy cơ bị ngập úng khi mưa lớn đạt tới 100 mm trong thời gian ngắn.
khi người dân gặp các điểm úng ngập có thể liên hệ qua các số điện thoại đường dây nóng hai trăm bốn mươi ba chín trăm bảy mươi bốn sáu nghìn hai trăm hai mươi năm
Hoặc 0243 976 2245 để được hỗ trợ.
Căn cứ và dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Những tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội có nguy cơ ngập sâu 80 cm dự kiến bao gồm.
Khu vực quận Ba Đình, Trấn Vũ, Đội Cấn, Liễu Giai, Ngọc Khánh, Cao Bá Quát, quận Tây Hồ.
Trích Sài, Âu Cơ, Thụy Khuê. Quận Hoàn Kiếm, ngã tư Phan Bội Châu, Lý Thường Kiệt, Phùng Hưng.
Nguyễn Hữu Huân, Đường Thành. Quận Đống Đa, khu vực đường Nguyễn Khuyến, Trường Trinh, Nguyễn Chí Thanh.
Quận Hai Bà Trưng, khu vực đường Minh Khai, Thanh Đàm, Vân Hồ, quận Cầu Giấy, khu vực phố Hoa Bằng.
Yên Hòa, Cầu Giấy, Xuân Thủy, Dương Đình Nghệ, Hoàng Quốc Việt. Quận Bắc Từ Liêm, đường Phạm Văn Đồng.
Ga Nhổn, quận Nam Từ Liêm, khu vực hầm chui dân sinh qua đại lộ Thăng Long, quận Long Biên.
Khu vực đường Nguyễn Văn Linh, Cầu Chui, Gia Thụy. Quận Hoàng Mai, khu vực Nguyễn Xiển, Trương Định, Lĩnh Nam, Tân Mai, Linh Đàm.